Trong phiên họp triển khai kế hoạch 6 tháng cuối năm, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, ngành địa phương phải khẩn trương hoàn thành phương án cắt giảm, đơn giản hóa điều kiện kinh doanh theo nghị quyết số 02 của Chính phủ.
Nghị quyết số 02 nhấn mạnh, trước tháng 6 năm 2019, các bộ ngành hoàn thành rà soát cắt giảm thực chất 50% số mặt hàng thuộc danh mục hàng hóa quản lý, kiểm tra chuyên ngành. Bằng tổng hợp kết quả rà soát độc lập của Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương về cải cách điều kiện kinh doanh cho thấy, hiện vẫn còn 12 bộ chưa hoàn thành mục tiêu đề ra.
Qua hoạt động khảo sát thực tế, hầu hết các sở ngành ở địa phương đều lúng túng khi được hỏi về những cải cách điều kiện kinh doanh.
Đối với các mặt hàng kiểm tra chuyên ngành, Chính phủ yêu cầu các bộ cơ quan khẩn trương rà soát đề xuất phương án thống nhất một đầu mối duy nhất, thực hiện thủ tục kiểm tra chuyên ngành, gửi Văn phòng Chính phủ trong tháng 7 năm 2019 để báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.